Chiều nay ngày 14 tháng 5, hội nghị lần thứ 12 Ban chấp hành Trung ương khóa 12 đã bế mạc.
Hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra, xem xét quyết định phương hướng công tác nhân sự.
Ban chấp hành Trung ương khóa 13, phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026, tiêu chuẩn số lượng.
Và việc phân bổ đại biểu dự đại hội 13 của Đảng, đồng thời cho ý kiến về một số vấn đề quan trọng khác.
Trong đó vấn đề công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 được đông đảo dư luận.
Quần chúng nhân dân và đảng viên trên khắp mọi miền Tổ quốc quan tâm, theo dõi sát sao nhất.
Nhóm phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn nhiều tầng lớp nhân dân.
Vì mối quan tâm và nhận được sự tin tưởng vào kết quả thành công của hội nghị.